Tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, Võ Quang Thuận đã dùng dao đâm vào tay và ngực khiến Trần Ngọc Tư tử vong.
Hành vi trên của bị cáo đã phạm vào tội giết người được quy định tại khoản 1 điều 93 Bộ luật hình sự.
Toán nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt bị cáo Võ Quang Thuận tù trung thân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 1 tp Hcm cho biết.
Đã tiếp nhận hồ sơ vụ trộm cắp tài sản trên đường Cô Bắc, phường Cô Giang, quận 1.
Do đối tượng Nguyễn Thanh Lộc, còn gọi là Cu Lì, 24 tuổi, ngụ quận 1 thực hiện.
Sau khi nhận được đơn trình báo mất xe của anh Lê Chí Hải, Công an phường Cô Giang, quận 1.
Đã tiến hành thu thập camera gần nơi xảy ra vụ việc thì phát hiện một đối tượng nam không rõ lai lịch.
có hình xăm bên tay trái đã lấy chiếc xe của anh Hải rồi tẩu thoát.
Nhờ công tác thường xuyên kiểm tra nắm rõ địa bàn nên lực lượng chức năng đã đưa đối tượng Lộc.
Người có đặc điểm giống đối tượng trong camera về trụ sở làm việc.
Tại đây, Lộc đã thừa nhận hành vi trộm xe của mình và đã bán cho một đối tượng khác chưa rõ lai lịch.
Với giá 3 triệu đồng đã tiêu xài hết. Hiện công an quận 1 đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Quốc Hoàng và Mai Võ Ngọc Trinh cùng chú thôn Đàn Trung, xã Tam Đàn.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó Trinh rủ Hoàng đi trộm cắp tài sản để kiếm tiền tiêu xài.
Cả hai dùng xe máy đi theo tuyến quốc lộ 1A ra huyện Thăng Bình, đột nhập gia đình chị Lê Thị Thu Sương.
Tại tổ 11 thị trấn Hà Lam, trộm cắp chiếc xe đạp điện trị giá 8.400.000 đồng.
Rồi mang vào thành phố Tam Kỳ để tiêu thụ. Khi đến xã Bình Tú, huyện Thăng Bình thì bị phát hiện.
Trinh bỏ lại xe đạp điện rồi lên xe máy của Hoàng để tẩu thoát.
Sau đó Hoàng được công an huyện Thăng Bình mời lên làm việc và đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn Trinh đã bỏ trốn khỏi địa phương. Được biết Trinh đã có tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian gần đây trên địa bàn quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện mô hình ba có tại địa phương.
Qua đó góp phần không nhỏ cho việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Cách nay hơn một năm, khi bắt tay vào xây dựng mô hình ba có, ngõ có đèn, đường có cổng, tin báo có người nghe, xử lý.
Quận Cái Răng gặp không ít khó khăn.
Nhưng khi thấy hiệu quả, người dân không chỉ ra công giúp sức giữ gìn an ninh trật tự tại khu dân cư.
Mà còn nhiệt tình đóng góp chi phí làm cổng rào, lắp đặt hệ thống chiếu sáng công cộng.
Từ ngày mà phát động cái cổng rào an ninh trật tự thì từ đó đến nay thì cái tình hình nó là tội phạm là không còn len lỏi vào để trộm cắp là như trước đó nữa.
Đến nay, toàn quận xây dựng được 95 cổng rào an ninh trật tự.
Đảm bảo khép kín địa bàn. Lắp đặt gần 3.500 bóng đèn dọc các tuyến đường thắp sáng vào ban đêm.
Tổng trị giá gần 500 triệu đồng, góp phần thắt chặt tình làng nghĩa xóm, tăng cường đoàn kết nhân dân trong phối hợp xử lý tình huống vây bắt tội phạm.
Cái anh giữ cống chào này đó, khi sự việc xảy ra đó thì bây giờ là cái người là dân ta điện lại, anh cống chào anh ra anh đóng cống lại.
Thì trong đó thì bản thân tôi là người ta la ăn trộm đó thì tôi cùng với bà con ở xóm.
Thì cũng có là coi như là mình la mình đuổi theo tới cổng chào.
Thì cùng với anh em ở công chờ cũng có một số người trực sẵn ở đây.
Thì để là bắt đối tượng để giao cho cái địa phương, để chính quyền để xử lý.
Trên các tuyến đường, khu vực tập trung đông dân cư cũng lắp đặt 940 bản chú ý.
Có số điện thoại đường dây nóng để người dân báo tin khi xảy ra các vụ việc về an ninh trật tự.
Từ năm 2014 đến nay.
Ngành công an đã tiếp nhận gần 200 nguồn tin có giá trị.
Qua đó giúp điều tra làm rõ gần 150 vụ việc với 240 đối tượng.
Khi có tin báo tố giác tội phạm của người dân thì phải tiến hành xuống hiện trường nhanh chóng.
Để giải quyết dứt điểm và cái sự việc.
Từ đó người dân đã có sự tin tưởng hơn vào lực lượng công an.
Và từ đó người dân cũng đã có mạnh dạn tố giác nhiều tin báo có giá trị cho cơ quan công an.
Để góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Từ khi mô hình ba có được nhân rộng, tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn giảm đáng kể.
Trong năm 2014, số vụ phạm pháp hình sự và trật tự xã hội giảm gần 100 vụ so với năm trước đó.
Đối tượng tệ nạn xã hội cũng giảm trên 90 đối tượng.
Công an phường sẽ tham mưu cho ban chỉ đạo 138 của phường.
Thì tiếp tục thực hiện chỉ đạo cho các ban ngành, đoàn thể rồi khu vực.
Thì đưa cái kế hoạch này vào cái nghị quyết của từng chi bộ.
Để sao đạt được cái kết quả cao hơn, góp phần ổn định cái tình hình ở địa phương.
Để tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội của địa bàn phường.
Hiệu quả của mô hình Ba Có ở quận Cái Răng không chỉ thể hiện ở những kết quả cụ thể.
Mà cái chính là ý thức trách nhiệm, tinh thần cảnh giác của mỗi người dân.
Trong chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia cùng lực lượng chức năng.
Đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự tại từng khu dân cư.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Để hưởng ứng sự kiện này, vào sáng qua tại khu di tích danh thắng Gành Đá Đĩa.
Xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, Ủy ban nhân dân huyện Tuy An và Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức lễ phát động chung tay bảo vệ môi trường, phát triển du lịch bền vững.
Hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn và ngày du lịch thế giới 27 tháng 9.
Chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm nay.
Có chủ đề Hãy hành động vì môi trường nông thôn bền vững.
Nhằm chú trọng vai trò của công tác bảo vệ môi trường nông thôn, đảm bảo phát triển bền vững.
Từ đó nâng cao nhận thức của cá nhân, cộng đồng về trách nhiệm đối với công tác bảo vệ môi trường.
Góp phần vào những nỗ lực chung vì môi trường toàn cầu.
Tại buổi lễ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên kêu gọi các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục nâng cao ý thức, nhận thức trong cộng đồng, tăng cường các giải pháp giữ gìn môi trường tự nhiên.
Phòng tránh, hạn chế hoặc khắc phục các yếu tố gây suy thoái, ô nhiễm môi trường.
Chú trọng duy trì cân bằng sinh thái, sử dụng hợp lý tài nguyên, tôn tạo môi trường cảnh quan.
Đảm bảo phát triển du lịch bền vững.
Sau buổi lễ, cán bộ đoàn viên thanh niên đã tham gia trồng cây xanh và tổng dọn vệ sinh môi trường.
Tại khu di tích danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa.
Hàng năm cứ vào khoảng tháng 8 đến tháng 10 âm lịch là mùa di cư tránh rét của các loài chim.
Bay qua huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Với nhiều đồi núi và khu rừng ngập mặn ven biển và các bãi triều.
Huyện đảo là nơi thích hợp cho nhiều loài chim di cư trú ngụ.
Thịt của chim di cư là một món ăn ngon, nhất là đối với dân nhậu nên thường được tìm mua với giá cao.
Vì vậy, nhiều người dân đã sử dụng lưới giăng để bẫy bắt chim bán ra thị trường.
Nhằm góp phần bảo vệ sự đa dạng của thiên nhiên và nhiều loài chim di cư đang có nguy cơ tuyệt chủng.
Huyện Cát Hải đã thành lập 3 tổ liên ngành với các lực lượng hạt kiểm lâm huyện.
Kiểm lâm vườn quốc gia Cát Bà, công an huyện, đội quản lý thị trường, phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Tổ xung kích bảo vệ và phát triển rừng các xã đã tăng cường công tác tuyên truyền tới người dân.
Không bẫy bắt chim di cư.
Các tổ liên ngành cũng đã thường xuyên xuống địa bàn kiểm tra.
Kiên quyết yêu cầu người dân tháo dỡ các lưới đã giăng mắc.
Những trường hợp cố tình vi phạm, lực lượng trực tiếp tháo dỡ và xử phạt tùy theo mức độ vi phạm.
Vì vậy, hiện nay tình trạng bẫy bắt chim di cư trên địa bàn huyện Cát Hải đã giảm rõ rệt.
Xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị có nghề truyền thống làm bún từ lâu đời.
Tập trung ở hai thôn Linh Chiểu và Thượng Trạch.
Trong những năm qua, để nâng cao năng suất sản lượng bún.
Nhiều hộ dân đã đầu tư mua sắm máy móc hiện đại để sản xuất.
Nhờ đó mà đời sống kinh tế của các hộ dân làm bún ngày một nâng lên.
Tuy nhiên, thực trạng nguồn nước thải từ nghề làm bún từ nhiều năm qua.
Đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Toàn thôn Linh Chiểu, xã Triệu Sơn có 115 hộ làm bún.
Trong quá trình sản xuất, do không có hệ thống xử lý nước thải.
Nên toàn bộ nước thải của 115 hộ nói trên.
Đều thải ra vườn và ruộng.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống của những hộ dân sống xung quanh.
Gia đình chị Nguyễn Thị Bình là một trong những hộ bị ảnh hưởng trực tiếp từ thực trạng này.
Chị cho biết đã 10 năm nay, gia đình chị phải sống chung với tình cảnh này. Đấy thì máy bún thì nhiều nữa, mà xuống nước là ảnh hưởng nước là hắn tại sống suốt được mà họ cũng làm ống làm đôi chứ được hết á. Mà hắn động lại là ruộng trưa là muốn tại.
Chỉ là hắn chết hết mình ảnh hưởng tới nước uống là ở nhà nữa. Mà con cái hốc hết mỗi lần là tối đó là lên hốc nó không được. Hôi quá dữ hốc không được. Chứ là phải xin giống cái.
Xã Triệu Sơn có gần 160 hộ dân làm nghề bún.
Duy trì và phát triển nghề này vừa góp phần nâng cao đời sống cho người dân.
Vừa giữ gìn nghề truyền thống mà cha ông để lại.
Do chưa được đầu tư về hệ thống xử lý nước thải khi làm bún, nên chất thải đó không chỉ gây ô nhiễm không khí, mỹ quan nông thôn mà còn gây thiệt hại về kinh tế đối với người dân.
Trung bình mỗi ngày, gần 160 hộ dân làm bún thải ra môi trường khoảng 250 khối nước bẩn.
Do ảnh hưởng từ nguồn nước nên dẫn đến hậu quả gần 10 hecta đất trồng lúa phải chuyển sang trồng loại cây trồng khác, giá trị kinh tế thấp và một số diện tích phải bỏ hoang như thế này.
Trong thời gian vừa qua, Ủy ban nhân dân xã đã thành lập ban chỉ đạo về môi trường và yêu cầu bà con nhân dân của hai thôn thực hiện cái cam kết về vấn đề là xử lý nước thải trong cái sản xuất làm bún.
Để mà đảm bảo cái vấn đề sức khỏe cũng như là ô nhiễm môi trường ở khu vực dân cư thì Ủy ban xã cũng đề nghị cấp trên cũng sớm đầu tư để quy hoạch và đưa các cái hộ sản xuất bún ra tập trung.
Để đảm bảo cuộc sống, các hộ dân hàng ngày vẫn phải duy trì công việc làm bún của mình. Còn những hộ dân sống xung quanh cứ phải chịu cảnh hít thở không khí ô nhiễm.
Có môi trường trong lành để sống, đó là nhu cầu chính đáng và bức thiết của mỗi một người dân.
Nhưng dường như nhu cầu đó đang trở nên quá khó khăn vì hàng ngày, hàng giờ họ không muốn phải sống chung với nguồn nước thải ô nhiễm từ các hộ làm bún.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phối hợp với Ban Quản lý Đầu tư xây dựng công trình dân dụng tỉnh Lạng Sơn.
Tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn tại nhà ở xã hội khu đô thị phía đông thành phố Lạng Sơn với hơn 100 hộ sinh sống.
Tình huống giả định là do chập điện tại căn hộ trên tầng 3, đám cháy bắt vào các vật dụng gia đình và hình thành đám cháy lớn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở nhanh chóng thực hiện thao tác chữa cháy tại chỗ, cắt nguồn điện và báo động để người dân sơ tán ra khỏi tòa nhà.
Đồng thời gọi cho số điện thoại 114 đến để hỗ trợ.
Hai xe chữa cháy của cảnh sát đến ngay hiện trường và triển khai phương án tiếp cận khoanh vùng đám cháy, phun nước dập lửa.
Sau vài phút đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Việc diễn tập phương án cháy khu vực nhà ở cao tầng đông dân cư được phối hợp nhịp nhàng, thuần thục và góp phần nâng cao tính chủ động của lực lượng chữa cháy cơ sở.
Và khả năng thường trực sẵn sàng chữa cháy của các lực lượng, kịp thời hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra khi gặp sự cố cháy nổ.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an vào sáng ngày 25 tháng 9 đã tổ chức lễ bế giảng lớp huấn luyện kỹ năng tìm kiếm cứu nạn cho cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Phụ trách công tác ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2015 khu vực phía Nam.
Tại đây, nhiều cán bộ chiến sĩ vinh dự được trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lớp huấn luyện có sự tham gia của 160 cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát cơ động, Cảnh sát giao thông.
Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, phòng hậu cần thuộc công an các tỉnh, thành phố của 21 tỉnh thành khu vực phía Nam.
Trong 10 ngày huấn luyện, các cán bộ chiến sĩ đã học hỏi được nhiều kinh nghiệm trong việc thực hành động tác cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng thành thạo các phương tiện thiết bị tìm kiếm cứu nạn cả trên cạn và dưới nước, nắm vững được kỹ năng sơ cấp cứu, di chuyển người bị nạn.
Qua đó phục vụ đắc lực trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Bế mạc lớp huấn luyện, 3 đồng chí, một tập thể vinh dự đã được trao tặng bằng khen, 11 đồng chí được tặng giấy khen của Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua một năm thành lập, Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã và đang từng bước được nâng cấp theo hướng hiện đại để đáp ứng ngày một tốt hơn.
Nhu cầu khám chữa bệnh của cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn.
Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình hiện nay có quy mô 50 giường, dự kiến đến giai đoạn 2016-2020, quy mô là 100 giường bệnh với 5 khoa phòng và được đầu tư một số trang thiết bị máy móc hiện đại.
Ngay sau khi được thành lập, cấp ủy, ban giám đốc bệnh viện đã kiện toàn tổ chức, xây dựng và đổi mới quy chế làm việc cho phù hợp với tình hình thực tế.
Để thực hiện tốt cái chức năng nhiệm vụ của bệnh viện thì cấp ủy lãnh đạo bệnh viện chúng tôi đã triển khai.
Đồng bộ các giải pháp về công tác tổ chức thì đã nhanh chóng kiện toàn bộ máy lãnh đạo các khoa phòng, xây dựng các quy chế làm việc, xây dựng các kế hoạch phát triển chuyên môn, đào tạo, huấn luyện để nhằm nâng cao cái chất lượng đội ngũ cán bộ nhân viên.
Với chức năng và nhiệm vụ của mình, năm qua Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã khám bệnh và điều trị ngoại trú là 13.000 lượt bệnh nhân.
Điều trị tại bệnh viện 890 lượt bệnh nhân, đảm bảo an toàn tuyệt đối, không để xảy ra sự cố.
Đồng thời hàng năm tổ chức thăm khám sức khỏe định kỳ cho cán bộ chiến sĩ trong tỉnh, khám sức khỏe cho 1.200 thí sinh dự thi vào các trường công an nhân dân.
Khám tuyển 273 công dân phục vụ có thời hạn trong công an nhân dân. Chủ động tham gia khám chữa bệnh cho 15.000 đối tượng bảo hiểm y tế.
Thì trong thời gian qua tôi luôn cố gắng rèn luyện cho mình, thứ nhất là về phẩm chất chính trị.
Ngoài ra thì còn luôn cố gắng, ví dụ như điều lệnh Công an Nhân dân, ứng xử với cả nhân dân, chúng tôi cũng rất luôn cố gắng để thực hiện theo, rèn luyện, tu dưỡng đạo đức, lối sống.
Cố gắng phát huy đúng phẩm chất của người chiến sĩ công an nhân dân cũng như là ý đức là lương y như từ mẫu.
Bệnh viện luôn thực hiện chu đáo việc đón tiếp người bệnh đến khám điều trị, đảm bảo nhanh gọn chính xác, không để người bệnh phải chờ đợi lâu, không gây phiền hà cho người bệnh.
Thông qua việc tư vấn sức khỏe giúp cho người bệnh yên tâm điều trị.
Không hoang mang, lo lắng, tạo được niềm tin cho người bệnh và gia đình.
Trong suốt 5 năm tôi làm bảo hiểm ở đây thì tôi được sự quan tâm và sự nhiệt tình của các đội ngũ y bác sĩ và nhân viên phục vụ đây rất là tốt.
Bên cạnh nhiệm vụ chuyên môn, Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình cũng tham gia tích cực các hoạt động tình nguyện.
Chăm sóc sức khỏe cộng đồng bằng việc thành lập các đoàn xuống các xã, địa bàn vùng sâu, vùng xa của tỉnh khám chữa bệnh, tư vấn sức khỏe.
Và cấp phát thuốc miễn phí cho hàng nghìn lượt người dân.
Bệnh viện còn tổ chức tốt các đợt khám bệnh, cấp thuốc cho các đối tượng chính sách, gia đình người có công, tổ trưởng tổ dân phố, bí thư chi bộ trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Bằng những nỗ lực của mình, Bệnh viện Công an tỉnh đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ việc khám, điều trị, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn.
Được Bộ Y tế, Cục Y tế Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Xứng đáng với hình ảnh người thầy thuốc công an, đức, trí, dũng, nhân hậu trong lòng nhân dân.
Lễ hội Thành Tuyên Tết Trung thu năm 2015 đã được diễn ra vào tối ngày hôm qua.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho sự kiện này và một số hoạt động lớn của tỉnh.
Lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang đã triển khai kế hoạch bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự.
Với chủ đề Tết Trung thu nhớ Bác, nhiều tổ dân phố tổ chức các đoàn rước chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mô hình các linh vật trong 12 con giáp và biểu tượng khác của tỉnh Tuyên Quang.
Tạo không khí vui Tết Trung thu với nét đặc sắc riêng, thu hút được rất đông người và thành phần tham gia.
Nhằm đảm bảo cho nhân dân vui lễ hội Thành Tuyên và Tết Trung thu an toàn và hạnh phúc.
Các đơn vị công an tỉnh, công an thành phố Tuyên Quang tập trung lực lượng.
Phối hợp với các cấp các ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Nắm vững tình hình, quản lý tốt địa bàn, chủ động triển khai và áp dụng hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Quản lý tốt địa bàn được phân công.
Trong những ngày diễn ra lễ hội Thành Tuyên, Công an tỉnh đã huy động trên 500 cán bộ chiến sĩ tăng cường cho công an thành phố.
Lực lượng công an được chia thành các tổ công tác trực tại các đầu mối giao thông.
Các địa bàn trọng điểm để phân luồng giao thông, giữ gìn an ninh trật tự, phòng ngừa hành vi cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tiếp theo là một số hoạt động trung thu cho trẻ em tại các địa phương.
Huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Quỹ bảo trợ trẻ em và công ty xổ số kiến thiết Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức chương trình vui Tết Trung thu cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Tại chương trình, các em được nghe thư của Chủ tịch nước với mong muốn các cấp các ngành và toàn xã hội.
Tiếp tục quan tâm, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho các em phát triển.
Dịp này, huyện Nam Đông trích ngân sách hơn 17.
Triệu đồng, 20 chiếc xe đạp, mỗi chiếc trị giá 1,5 triệu đồng cho các em.
Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Cà Mau tổ chức Tết Trung thu, đêm hội trăng rằm.
Cho các cháu thiếu niên nhi đồng là con cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng công an tỉnh.
Tại buổi lễ, các cháu thiếu nhi cùng tham gia liên hoan văn nghệ, múa hát và thi làm lồng đèn trung thu.
Tạo nên không khí sôi động, náo nhiệt, vui vẻ trong đêm hội.
Hòa chung không khí vui Tết Trung thu.
Trên khắp cả nước, chương trình Vui Tết Trung thu cho con cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cũng được Hội Phụ nữ Công an tỉnh tổ chức.
Chương trình thu hút được đông đảo các cháu là con của các cán bộ chiến sĩ.
Với nhiều trò chơi, phá cỗ cùng các tiết mục văn nghệ.
Chương trình là sự động viên khích lệ các cháu có cố gắng phấn đấu học tập.
Rèn luyện, tu dưỡng đạo đức, trở thành con ngoan, trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Là mầm non tương lai của đất nước.
hòa chung không khí vui tết trung thu

gian luyện thu hút được đông đảo các cháu có cố gắng phấn đấu học tập
Làm từ quế đến khách du lịch, doanh nghiệp trong và ngoài nước, đồng thời cũng để giữ gìn bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc Dao.